Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tính đến 14 giờ chiều hôm nay 12 tháng 9, toàn tỉnh còn 441 tàu cá với 4.712 lao động đang hoạt động trên biển.
Trong đó có 149 tàu xa bờ với 2.782 lao động đang hoạt động ở khu vực 14 độ, 17 độ Vĩ Bắc, 111 độ, 119 độ Kinh Đông.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có công điện yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tổ chức các đài canh thông tin thường trực 24 trên 24 giờ.
Để phát các bản tin về thời tiết, diễn biến của áp thấp nhiệt đới cho các phương tiện tàu cá đang hoạt động trên biển.
Chủ động phòng tránh hoặc di chuyển ra khỏi vùng ảnh hưởng, không cho tàu thuyền ra biển, tổ chức bắn pháo hiệu theo quy định.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, hướng dẫn các tàu thuyền đã vào bờ tổ chức neo đậu chắc chắn.
Bảo đảm an toàn nhằm tránh va đập do ảnh hưởng của gió bão gây ra.